Thưa quý vị và các bạn, trong các hành vi ứng xử giữa con người với con người hiện nay thì đáng lên án nhất đó là hành vi gặp người bị tai nạn giao thông nhưng không cứu giúp hoặc gây ra tai nạn giao thông rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đây là cách hành xử vi phạm về mặt đạo đức và quy tắc ứng xử trong văn hóa giao thông.
Vâng, và hơn hết, đây chính là hành vi vi phạm pháp luật. Tuy nhiên thực tế vẫn còn rất nhiều người có cách hành xử thiếu tình người, gây bức xúc trong dư luận. Một ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là hiện trường vụ tai nạn giao thông giữa một xe ô tô và một xe gắn máy xảy ra lúc 21 h 30 phút tối ngày 13 tháng 8 tại ngã tư đường Phan Bội Châu và Hùng Vương, thành phố Quảng Ngãi.
Tài xế điều khiển xe ô tô sau khi gây tai nạn đã lái xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bỏ mặt ba nạn nhân đi trên xe máy đang bị thương mà không cứu giúp.
Công an thành phố Quảng Ngãi ngay sau đó đã điều tra và xác định đối tượng điều khiển xe ô tô gây tai nạn rồi bỏ trốn là Ronnie Patrick Vetter, quốc tịch Thụy Sĩ, đang cư trú tại thành phố Quảng Ngãi.
Việc gây tai nạn rồi bỏ trốn, không cứu người bị nạn như thế này không phải là duy nhất.
Rạng sáng ngày 22 tháng 7, tài xế Nguyễn Văn Hiện ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, lái xe ô tô 43B 02747 chạy tuyến Đà Nẵng Gia Lai.
Sau khi tông chết một thanh niên đi xe máy trên quốc lộ 1, đoạn thôn Châu Me thuộc xã Đức Phong, huyện Mộ Đức, đã xóa dấu vết hiện trường, đưa xe và thi thể nạn nhân vào lề đường rồi tẩu thoát, gây bức xúc lớn trong nhân dân.
Tuy nhiên, hành vi trên đã bị lực lượng công an kịp thời phát hiện truy bắt.
Cái công tác điều tra của đội cảnh sát giao thông, nhất là liên quan đến cái vấn đề là gây tai nạn xong là không cấp cứu, bỏ chạy.

Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra hàng chục trường hợp người điều khiển phương tiện ô tô, xe máy gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường. Qua điều tra xác minh, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi và công an các huyện.

từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh quảng ngãi đã xảy ra hàng chục trường hợp xe ô tô và bốn trường hợp xe ô tô gây tai nạn bỏ chạy
từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh quảng ngãi đã xảy ra hàng chục trường hợp xe ô tô và bốn trường hợp xe ô tô và bốn trường hợp xe ô tô gây tai nạn bỏ chạy
từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh quảng ngãi đã xảy ra hàng chục trường hợp xe ô tô và bốn trường hợp xe ô tô gây tai nạn bỏ chạy